Thưa quý vị, hôm nay và ngày mai, tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Tiếp tục có sương mù nhẹ giải rác và rét nhẹ vào lúc sáng sớm.
Ban ngày có nắng với mức nhiệt giao động trong khoảng là 20 ba mươi độ.
Sau đó từ chiều tối ngày 12, khi không khí lạnh được tăng cường kết hợp với rãnh gió Tây.
Thì nền nhiệt độ sẽ giảm nhẹ và xuất hiện mưa nhỏ lác đác ở vài nơi.
Tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai cũng nhiều mây.
Sáng sớm thì có sương mù vài nơi, trời rét.
Trong ngày có nắng gián đoạn với mức nhiệt độ ngày đêm là 17 ba mươi một độ.
Sau đó cũng từ ngày 12, khi chịu tác động của không khí lạnh.
Thì nền nhiệt độ trên khu vực cũng sẽ có xu hướng giảm nhẹ.
Đến với khu vực Trung Bộ, đáng lưu ý là tại các tỉnh.
Từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế trong hôm nay và ngày mai sẽ có mưa rào rải rác.
Sau đó từ thời kỳ ngày 13 và ngày 14, khi chịu tác động của không khí lạnh.
Thì tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Nghệ An và Hà Tĩnh sẽ có mưa rông rải rác.
Còn các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế, cục bộ sẽ có mưa to.
Còn về nhiệt độ, mức nhiệt tại đây giao động trong khoảng là từ 19 đến 30 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi trong hôm nay và ngày mai cũng có mưa rào rải rác.
Nhưng từ ngày 13 thì mưa rông sẽ có xu hướng tăng hơn về diện và lượng.
Phần còn lại từ Bình Định cho đến Ninh Thuận, Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Chỉ có mưa rông ở vài nơi.
Về nền nhiệt độ tại đây đạt ở mức là 21 ba mươi một độ.
Đến với Tây Nguyên trong thời kỳ tới.
Cũng chịu tác động của hệ thống gây mưa do nhiễu động gió đông.
Nên mưa rông tại phần phía nam của khu vực này cũng gia tăng hơn về diện và lượng.
Người dân cần cảnh giác với khả năng xảy ra sấm sét và gió giật mạnh trong cơn rông.
Ban ngày thì trời có nắng gián đoạn với nhiệt độ là từ 17 đến 30 độ.
Tại các tỉnh thánh Nam Bộ trong 3 ngày tới, mưa rông cũng có xu hướng tăng về diện và lượng.
Riêng tại khu vực ven biển thì sẽ có thể xảy ra mưa to.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây trong khoảng là từ 22 đến 32 độ.